Trên công an tỉnh Thái Bình đã khẩn trương xác minh, lập chuyên án đấu tranh với loại tội phạm này và các đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp đồ thờ cúng trên địa bàn huyện Tiền Hải, Thái Thụy, Kiến Xương đã bị bắt giữ. Chỉ tính riêng từ cuối tháng 11 năm 2016 đến nay, toàn tỉnh Thái Bình đã xảy ra 20 vụ trộm cắp đồ thờ cúng.
Trong đó nhiều nhất là các huyện Đông Hưng, Kiến Sương, Quỳnh Phụ.
Cá biệt có những đình chùa, miếu để mất trộm đến 3-4 lần.
Nguyên nhân chủ yếu là do đặc điểm của các đình chùa miếu bị mất đồ thờ cúng trong thời gian qua.
Nằm ở những vị trí xa trung tâm, xa nơi dân cư, ít người qua lại, không có người trông coi.
Miếu ở vị trí ngoài rìa của làng, một bên là giáp với cánh đồng.
Sông chỉ có một số gia đình nhưng mà rất là thưa dân, rất là ít người.
Cho nên là cái lực lượng an ninh và tổ tự quản thì cũng thường xuyên trông.
Nhưng không có người trực tiếp ở đây trông nom miếu.
Bởi vì cho nên là những kẻ trộm đã lợi dụng và đã đột nhập vào đây.
Đối tượng trộm cắp vì thiếu tiền tiêu xài nên thấy nơi thờ tự nào sơ hở là đột nhập vào.
Gặp gì lấy đó.
Có khi lấy cả tiền công đức.
Trước khi gây án, thường nghe ngóng, tham thính, sau đó lợi dụng đêm tối, sơ hở của chủ nơi thờ tự.
Người trông coi già yếu, mất cảnh giác để vượt tường rào, mở khóa, phá khóa bằng các vam, công cụ tự tạo.
Hoặc dùng kìm cộng lực cắt khóa, cậy cửa, cắt chấn song cửa sổ, dỡ ngói.
Chui vào trộm cắp những gì chúng có thể bán lấy tiền.
Mặt khác còn có những đối tượng từ tỉnh ngoài vào gây án.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục tiến hành khảo sát, điều tra cơ bản.
Tất cả các ngôi chùa trên địa bàn, đặc biệt là khu xa dân cư, hẻo lánh.
Đối tượng có thể lợi dụng để trộm cắp, vận động tuyên truyền nhắc nhở.
Để trụ trì cũng như bà con xung quanh nêu cao ý thức cảnh giác.
Đôn đốc và chấn chỉnh cho chính quyền địa phương, đặc biệt công an xã nêu cao cái.
Phong trào toàn dân bảo vệ An ninh Tổ quốc để tiến hành công tác tuần tra vũ trang mật phục.
Ngoài ra thì tiếp tục tiến hành cùng công an tỉnh, phòng hình sự là sẽ rà soát.
Tất cả các đối tượng liên quan đồng loạt triển khai các vụ để phối hợp điều tra.
Để đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này, ngoài sự nỗ lực quyết tâm của lực lượng công an.
Người dân cũng cần nâng cao ý thức cảnh giác tội phạm, tự bảo vệ tài sản.
Đối với các nhà thờ, đình, chùa phải sửa chữa nâng cấp hệ thống cửa khóa.
Hàng ngày cử người đến trông coi.
Lực lượng công an cơ sở cần thường xuyên tổ chức tuần tra ban đêm.
Tại các khu vực xung quanh các di tích, tăng cường công tác nắm tình hình.
Về các cổ vật, đồ thờ tự tại các di tích lịch sử, đền chùa trên địa bàn.
Để có phương án bảo vệ hiệu quả.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã.

Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
kính chào quý vị và các bạn
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã ba đối tượng.
Từ công an quận Bình Chánh, tp Hcm.
Đối tượng Phạm Văn Bênh sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú.
Tại 769/86 Phạm Thế Hiển, phường 4, quận 8, tp Hcm.
Bị truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo quyết định truy nã số 36 ngày mười tháng 6 năm 2000.
mười ba của Công an quận Bình Chánh, tp hcm.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và bị truy nã theo quyết định truy nã số 06 ngày 12 tháng 12 năm 2000.
mười ba của công an quận Bình Chánh, tp hcm.
Là đối tượng Trần Hoàng Phúc, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú.
Phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, tp Hcm.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Thuận sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Thượng Nguyên, xã Hải Lâm, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Bị truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo quyết định truy nã số 36 ngày 16 tháng 5 năm 2000.
Của công an quận Bình Chánh, tp Hcm.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết. Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 7.
Khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 3 do tác động của không khí lạnh nên nhiệt độ tiếp tục giảm hơn, mưa xuất hiện vài nơi với lượng không nhiều, nhiệt độ từ 14 đến 25 độ. Đến ngày mùng 10, khi không khí lạnh bắt đầu suy yếu và lệch đông thì tiết trời sẽ ấm áp hơn, nên nhiệt tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ. Khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, ngày mai khi không khí lạnh tiếp tục được bổ sung.
Thì trời tiếp tục âm u, có mưa nhỏ dài rác, tập trung nhiều tại các tỉnh vùng núi.
Nhiệt độ trong ngày từ 14 đến 21 độ, một vài nơi như là Cao Bằng, Lạng Sơn.
Nhiệt độ còn thấp hơn. Sau đó từ ngày mùng 10 trở đi, khối khí lạnh dần ổn định.
Và yếu dần, mưa hầu như không còn, ban ngày trời hửng nắng.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng do tác động của không khí lạnh.
Và đới gió đông bắc nên mưa nhỏ.
Sẽ còn duy trì đến hết ngày mùng 9, xuất hiện chủ yếu là vào thời điểm chiều tối và đêm.
Nhưng với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh, nhiệt độ từ 17 đến 27 độ.
Sau đó giảm mưa, khô ráo hơn nên nhiệt độ tăng nhẹ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 9.
Phía Bắc nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, phía Nam mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.
Ngày mùng 10, mây thay đổi, phổ biến không mưa.
Ngày nắng, gió nhẹ.
Khu vực Tây Nguyên đang trong những tháng ngày mùa khô nên thời tiết tại đây tương đối là ổn định.
Trời phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều, nhiệt độ từ 17 đến 32 độ.
Thời tiết khô ráo nên sẽ là thời điểm thích hợp để du khách tham quan du lịch.
Nếu có cơ hội đến Tây Nguyên vào dịp này.
Ở các tỉnh Nam Bộ, tình trạng ít mưa, ngày nắng nhiều cùng với độ ẩm thấp đã diễn ra khá nhiều ngày.
Và chưa có dấu hiệu chấm dứt, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Riêng các tỉnh phía Đông Nam Bộ như Bình Phước, Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh.
thì nhiệt độ còn có thể tăng trên ngưỡng 35 độ.
Tiết trời khá oi và nóng vào thời điểm trưa chiều.
Người dân cần lưu ý bảo vệ sức khỏe của mình.
Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.